Thưa quý vị, bản tin 6 giờ ngày hôm nay 11 tháng 8 của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Cho biết là không có ca mắc mới COVID-19 được ghi nhận.
Đây là buổi sáng thứ hai liên tiếp có tin vui này.
Hiện có 45 bệnh nhân xét nghiệm âm tính từ 1 cho tới 2 lần với virus SARS-CoV-2.
Đến nay Việt Nam vẫn có 847 bệnh nhân, số trường hợp tử vong là 15 ca.
Trong khi đó, tiến sĩ Nguyễn Khắc Hiền, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cho biết.
Đến nay, qua rà soát, trong tuần có thêm 14.503 người về từ Đà Nẵng, nâng tổng số lên 98.440 người.
Hà Nội đã triển khai xét nghiệm test nhanh cho 75.104 người, có 13 trường hợp dương tính.
Xét nghiệm lại bằng PCR đều âm tính.
Xét nghiệm PCR cho 859 người, có một trường hợp dương tính, đó là bệnh nhân số 7.
Tại huyện Phúc Thọ.
Từ chiều ngày 8 tháng 8, Hà Nội đã triển khai lấy mẫu xét nghiệm PCR cho những người từ Đà Nẵng về.
Trong thời gian từ ngày 15 đến ngày 29 tháng 7, gửi các đơn vị của Bộ Y tế xét nghiệm.
Tính đến 14 h ngày mười tháng 8 đã lấy được 7.554 mẫu, đã có kết quả 1.297 mẫu đều âm tính.
Trong hai ngày 12 và 13 tháng 8, Vietnam Airlines dự kiến sẽ thực hiện 3 chuyến bay.
Chở hơn 700 trong số các du khách bị mắc kẹt tại Đà Nẵng trở về Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Khách trên các chuyến bay này chủ yếu là người đi du lịch bị kẹt lại tại Đà Nẵng do thành phố thực hiện giãn cách xã hội.
Trong khi đó, đúng 0 giờ đêm ngày 11 tháng 8 thì Bệnh viện Chấn thương Chỉnh hình và Phục hồi chức năng Đà Nẵng.
Được dỡ bỏ lệnh phong tỏa, chính thức mở cửa trở lại sau 14 ngày bị cách ly.
Cùng với việc mở cửa trở lại bệnh viện này.
Gần 3.000 nhân khẩu trong khu vực gồm các đoạn tuyến phố Quang Trung, Nguyễn Thị Minh Khai, Hải Phòng cũng được dỡ bỏ phong tỏa.
Mặc dù bày tỏ niềm vui sau 14 ngày phong tỏa, nội bất xuất, ngoại bất nhập.
Nhưng hầu hết người dân trong khu vực quanh ba bệnh viện lớn ở Đà Nẵng đều khẳng định sẽ hạn chế đi lại.
Và tuân thủ các quy định về phòng chống dịch bởi tình hình dịch COVID-19 vẫn còn phức tạp.
Bác sĩ Đỗ Văn Thành, giám đốc Bệnh viện Chấn thương Chỉnh hình và Phục hồi chức năng Đà Nẵng cho biết.
Sau 14 ngày phong tỏa, đến nay gần 400 cán bộ, bác sĩ, bệnh nhân, người nhà bệnh nhân đã được Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố Đà Nẵng.
Lấy mẫu bệnh phẩm xét nghiệm hai lần và đều cho kết quả âm tính với virus SARS-CoV-2.
Thưa quý vị và các bạn.
San sẻ với những áp lực mà các y bác sĩ tại tuyến đầu chống dịch Đà Nẵng đang phải đối mặt.
Nhiều y bác sĩ, nhân viên y tế từ nhiều địa phương đã xung phong tình nguyện vào vùng dịch để sát cánh cùng với Đà Nẵng trong trận chiến với dịch bệnh COVID-19.
Và vào chiều ngày hôm qua mùng 10 tháng 8, đoàn tình nguyện gồm 40 y bác sĩ tỉnh Thừa Thiên Huế đã đến với Đà Nẵng và sẵn sàng tham gia công tác chống dịch.
Ghi nhận của phóng viên An ninh toàn cảnh.
Trước tình hình dịch bệnh Covid-19 tại Đà Nẵng đang diễn biến phức tạp.
Ngành y tế cũng như các lực lượng chức năng đang phải ngày đêm căng mình làm nhiệm vụ.
San sẻ với những áp lực ấy, các y bác sĩ từ nhiều địa phương đã xung phong tình nguyện vào vùng dịch để sát cánh cùng Đà Nẵng trong trận chiến cam go này.
Ngay sau đoàn Hải Phòng và Bình Định, chiều nay 40 y bác sĩ tỉnh Thừa Thiên Huế đã có mặt tại Đà Nẵng, sẵn sàng tham gia công tác chống dịch.
Lực lượng như thầy thì rất nhỏ bé, nhưng chúng tôi vẫn hy vọng với một cái tinh thần.
Giống như Thủ tướng nói là chống dịch như chống giặc.
Do chúng tôi sẵn sàng cùng với ngành y tế của thành phố Đà Nẵng cùng chia sẻ một số khó khăn.
Họ là những y bác sĩ được tuyển chọn từ hàng trăm đơn đăng ký tình nguyện.
Dù biết vào Đà Nẵng lúc này sẽ không tránh khỏi những rủi ro, nguy hiểm và ngành y tế tỉnh Thừa Thiên Huế cũng đang phải huy động lực lượng.
Để chữa trị cho.
Những bệnh nhân Covid-19 chuyển từ Đà Nẵng về.
Thế nhưng với tinh thần tương thân tương ái, ngành y tế tỉnh Thừa Thiên Huế đã chọn lựa ra những cán bộ có chuyên môn cao.
Thuộc nhiều lĩnh vực để có thể hỗ trợ cho Đà Nẵng trong lúc khó khăn này.
Chị hỏi là coi như vào đây có lo lắng không? Thực sự ra vùng dịch dịch Covid thì biết rồi, đâu nguy hiểm nhé.
Nhưng mà đã làm cán bộ y tế thì mình phải chấp nhận với nghề.
Thứ hai nữa là được yêu cầu của nhân dân của nhiệm vụ của xã hội thì phải làm.
Khi nhìn thấy những hình ảnh của các y bác sĩ và nhân viên y tế ở đây làm việc kiệt sức đến mức ngất xỉu.
Thì em cảm thấy là rất là đau lòng và muốn vào đây để giảm bớt một gánh nặng cho các nhân viên y tế ở đây.
Để hỗ trợ cho các y bác sĩ ở đây có thể là điều trị được tốt hơn.
Đến khi nào hết dịch mới về, đó là quyết tâm của tất cả các y bác sĩ trong đoàn tình nguyện của tỉnh Thừa Thiên Huế.
Hy vọng với sự chung sức chung lòng của những chiến sĩ áo trắng từ mọi miền đất nước.
Dịch bệnh sẽ nhanh chóng được đẩy lùi.
Trong lúc tuần tra phòng chống dịch COVID-19, một tổ tuần tra của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã phát hiện một vụ vận chuyển trên 67.000 chiếc khẩu trang y tế không rõ nguồn gốc.
Khoảng 21 h ngày mười tháng 8, thực hiện đợt cao điểm ra quân tấn công trấn áp các loại tội phạm và phòng chống dịch covid mười chín.
Trong lúc làm nhiệm vụ trên đường Hồ Chí Minh.
Đoạn qua xã Hòa Phú, thành phố Buôn Ma Thuột, một tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk.
Phát hiện xe ô tô tải chạy hướng Đắk Lắc đi Đắk Nông có nhiều biểu hiện nghi vấn nên đã ra tín hiệu dừng để kiểm tra.
Tài xế điều khiển chiếc xe là Võ Duy An, trú tại xã Cư Huê, huyện Ea Ca.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện có 27 thùng cát tông, bên trong có chứa hơn 67.000 chiếc khẩu trang y tế.
Tất cả số khẩu trang này đều không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế An cũng không xuất trình được bất cứ hóa đơn chứng từ nào chứng minh được nguồn gốc của số khẩu trang trên.
Hiện nay tình hình dịch bệnh COVID-19 vẫn đang có nhiều diễn biến phức tạp.
Tuy nhiên, thay vì cùng với các cấp các ngành nỗ lực phòng ngừa dịch bệnh.
Thì một số cá nhân lại có hành vi đăng tải thông tin sai sự thật trên mạng xã hội.
Khiến cho người dân hoang mang lo lắng và gây ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch COVID-19.
Trước tình hình trên, lực lượng công an đã chủ động phát hiện, ngăn ngừa.
Và xử lý nghiêm, không để ảnh hưởng đến nỗ lực phòng chống dịch. Phản ánh của phóng viên ANTV tại Bình Định.
Sáng ngày 10 tháng 8, Công an thành phố Quy Nhơn đã tiến hành lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với chủ tài khoản Facebook Ly Linh Võ, trú tại phường Trần Phú, thành phố Quy Nhơn.
Vì hành vi đăng tin sai sự thật về dịch bệnh COVID-19 gây hoang mang dư luận.
Trước đó, chủ nhân trang Facebook này có chia sẻ một bài viết với nội dung.
Bình Định khả năng cao có ca nhiễm đầu tiên, phường Nhân Bình, Quy Nhơn.
Và đính kèm hình ảnh một văn bản báo cáo nhanh về trường hợp tiếp xúc gần với ca nhiễm SARS-CoV-2 lần thứ nhất.
Ngay sau khi thông tin trên được chia sẻ trên mạng xã hội, Công an thành phố Quy Nhơn đã phối hợp.
Với các cơ quan chức năng tiến hành xác minh và làm rõ thông tin trên là sai sự thật.
Đồng thời yêu cầu chủ trang Facebook tháo gỡ bài viết và có những thông tin đính chính kịp thời.
Em chỉ là muốn là cung cấp cho cộng đồng cái thông tin về sự việc diễn biến dịch như vậy.
Mục đích của em là cung cấp thông tin thôi chứ cũng không có ý đồ xấu gì mà cố tình gây hoang mang gì cả.
Và em sai, cái sai của em là chưa có kiểm chứng thông tin chính thống mà lại đưa lên như vậy thì gây hoang mang dư luận, là lỗi của em như vậy.
Ngay khi dịch bệnh covid mười chín bùng phát trở lại ở một số tỉnh thành phố.
Bên cạnh việc phối hợp với các ngành chức năng triển khai các biện pháp phòng chống dịch trên địa bàn tỉnh.
Lực lượng công an tỉnh Bình Định đã tăng cường công tác quản lý, đấu tranh với các hành vi vi phạm trên không gian mạng.
Nhất là việc đăng tải các thông tin sai sự thật về tình hình dịch bệnh covid mười chín.
Qua công tác đấu tranh, lực lượng công an đã phát hiện và lập biên bản xử lý 7 trường hợp.
Đồng thời có những thông tin đính chính kịp thời, không để xảy ra tâm lý bất an cho người dân.
Và gây ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch trên địa bàn tỉnh. Thì vừa qua lực lượng an ninh đã phát hiện được trên không gian mạng, mạng xã hội Facebook có 7 đối tượng đã sử.
Sử dụng mạng Facebook cá nhân để loan truyền thông tin bịa đặt là Quy Nhơn đã có dịch Covid và mời gọi đối tượng lên đây để đấu tranh làm rõ. Các đối tượng đã nhận rõ thức rõ hành.
và gây ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch trên địa bàn tỉnh
Đội an ninh làm hồ sơ để xử lý các số đối tượng này theo quy định của pháp luật.
Nhằm cảnh báo cho những người khác không có những hành vi liên truyền thông tin bịa đặt.
Để gây hoang mang nhằm góp phần vào công tác phòng chống dịch ngày càng tốt hơn trên địa bàn thành phố và trên địa bàn tỉnh.
Đến thời điểm hiện tại, trên địa bàn tỉnh Bình Định vẫn chưa có trường hợp nào nhiễm covid mười chín.
Tất cả các hành vi liên quan đến việc tung tin sai sự thật về tình hình dịch bệnh trên địa bàn tỉnh.
Đều là hành vi vi phạm và sẽ bị phạt tiền từ 10 triệu đồng đến 20 triệu đồng.
Cùng với việc nâng cao ý thức công dân trong việc phòng chống dịch.
Bản thân mỗi người cần hết sức bình tĩnh khi tiếp nhận thông tin.
Cần theo dõi sát thông tin trình thống về tình hình dịch bệnh.
Không chia sẻ những thông tin chưa được kiểm chứng, chưa được xác thực.
Tránh gây hoang mang dư luận và ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch bệnh.
Bản tin tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Đã mở lại phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Truy tố 6 bị cáo về tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Trong đó có một bị cáo nguyên là chủ tịch.
Và một bị cáo nguyên là Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Phan Thiết.
Theo cáo trạng, các bị cáo Đỗ Ngọc Diệp, Đỗ Ngọc Điệp, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Phan Thiết.
Trần Hoàng Khôi.
Nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Phan Thiết.
Phạm Thanh Thái.
Nguyên trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường tp Phan Thiết.
Lê Hồ Khải.
Nguyên nhân viên hợp đồng của Phòng Tài nguyên và Môi trường thành phố Phan Thiết.
Lê Hoàng Anh Tân.
Và Nguyễn Trí.
Nguyên chuyên viên phòng Tài nguyên và Môi trường thành phố Phan Thiết.
Đã lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao trong lĩnh vực quản lý đất đai.
Từ đó đã tham mưu, lập hồ sơ và ký quyết định.
Cho chuyển mục đích sử dụng đất trên địa bàn thành phố Phan Thiết.
Từ đất nông nghiệp sang đất ở nông thôn trái quy định của pháp luật.
Trong thời gian từ năm 2016 đến năm hai nghìn mười tám.
Cụ thể, bị cáo Đỗ Ngọc Điệp đã ký 32 quyết định.
Cho phép chuyển mục đích sử dụng đất trái pháp luật 32 thửa đất.
Với tổng diện tích là 46.865 m hai.
Trần Hoàng Khôi ký 100 quyết định.
Cho phép chuyển mục đích sử dụng đất trái pháp luật 100 thửa đất.
với tổng diện tích là bốn mươi sáu tám trăm sáu mươi năm m hai
124.122,3 m hai.
Tại ba xã là Thiện Nghiệp, Tiến Lợi và Phong Nẫm.
Thuộc thành phố Phan Thiết.
Và trong ngày hôm qua, phiên tòa diễn ra với phần xét hỏi các bị cáo.
Dự kiến phiên xét xử sẽ còn kéo dài tới ngày 18 tháng 8 năm 2024.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Giang.
Đang điều tra làm rõ vụ án làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Hai đối tượng trong vụ án này là Nguyễn Thị Mơ và Dương Văn Niệm.
Đều trú tại xã Nội Hoàng, huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang.
Trước đó ngày 7 tháng 8, đối tượng Nhiệm đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Giang.
Bắt quả tang khi đang bán một giấy khám sức khỏe giả.
Cho một khách hàng ở phường Dĩnh Kế, thành phố Bắc Giang.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Nhiệm.
Lực lượng công an thu giữ 14 giấy khám sức khỏe.
Có dấu Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Giang.
Bệnh viện Quân y 110 và các tăng vật có liên quan.
Mở rộng điều tra, phòng cảnh sát hình sự khám.
Xét khẩn cấp nơi ở của Nguyễn Thị Mơ.
Thu giữ hai máy in, một máy tính sách tay, 36 giấy khám sức khỏe.
Bước đầu xác định từ khoảng giữa năm 2019 đến nay.
Đối tượng Nhiệm đã đặt hàng mơ làm giả các loại giấy khám sức khỏe để bán lấy tiền.
Hiện Dương Văn Nhiệm đã bị bắt giữ về hành vi làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Nguyễn Thị Mơ do đang nuôi con nhỏ dưới 36 tháng.
Nên phòng cảnh sát hình sự không áp dụng biện pháp tạm giữ.
Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Tháp.
Đã ra quyết định truy nã số 02 ngày 18 tháng 7 năm hai nghìn.
Đối với đối tượng Phan Văn Gan, sinh năm 1974, về tội giết người.
Cũng phạm tội giết người và phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Tháp.
Là đối tượng Nguyễn Văn Hăng, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú.
Tại 754/1 ấp 1 xã Tam Phước, huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre.
Đặc điểm nhận dạng có sẹo tròn 0,4 cm, cách 1,5 cm trên sau cánh mũi trái.
Và trên ngực có xăm phần đầu mặt phụ nữ.
Ngoài ra, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Tháp.
Còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Dương Văn Dũng, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Tân An, xã Tân Nhuận Đông, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Về tội trốn khỏi nơi giam giữ hoặc trốn khi đang bị dẫn giải.
Đang bị xét xử.
Đối tượng này cao 1m58 và có sẹo thẳng 1 cm, cách 2 cm dưới trước đầu mắt phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.

Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý.
Quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.